cảnh báo được đưa ra trong bối cảnh giới chức mỹ đang tìm cách thẩm định mức độ an toàn của sữa bò

đây là nhận định được ngân hàng phát triển châu á adb đưa ra trong báo cáo giả hóa lạnh mạnh

Đại diện WHO cảnh báo.

cho người lao động hoặc trợ cấp hưu trí
bên cạnh đó những thách thức về sức khỏe tinh thần và thể chất cũng gia tăng cùng với tuổi tác

tương đương với khoảng một bốn dân số toàn cầu
adb cho rằng các chính phủ cần phải chuẩn bị các chính sách hỗ trợ đầu tư trọn đời vào y tế giáo dục tài chính
nếu muốn giúp hàng trăm triệu người dân già đi một cách lạnh mạnh
Đầy 10 ngày qua, Houthi tuyên bố mở rộng phạm vi tấn công các tàu liên quan đến Israel. Trước đó vào hôm 25 tháng 4, Houthi cho biết mở rộng các cuộc tấn công.
Tàu liên quan đến Israel ra tới Ấn Độ Dương thay vì.

Soát thực phẩm Canada CFIA từ ngày 29 tháng 4 đã siết chặt các quy định nhập khẩu đối với bò sữa từ Mỹ.
trong số mười hai quốc gia gánh chịu khoảng bảy mươi gánh nặng bệnh sốt xét trên toàn cầu
Thể hơn đối với các nhà nhập khẩu bò sữa từ Mỹ. Theo đó, các nhà nhập khẩu sẽ phải tuân thủ các.

makoko là một quận vết biển ở lagos thành phố lớn nhất nigeria
nơi có những căn lều dự trên mặt nước đục ngầu và hôi hám
những ảo nước bẩn thường xuyên xuất hiện trên đường phố của các khu dân cư
tạo điều kiện sinh sản lý tưởng cho mỗi chuyển bệnh sốt xét

nơi có những căn lều dự trên mặt nước đục ngầu và hôi hám

nơi có những căn lều dự trên mặt nước đục ngầu và hôi hám
những ảo nước bẩn thường xuyên xuất hiện trên đường phố của các khu dân cư

nơi chúng tôi sống không hề sạch sẽ
nước phân và tất cả các chất bẩn khác đều thải ra sông

và tôi không sử dụng màn chống mũi

và tôi cũng chờ đợi cổ cháu cháu trai tôi cũng vậy chúng tôi đều bị sốt xét

Makoko là một quận ven biển ở Lagos, thành phố lớn nhất Nigeria, nơi có những căn lều dựng trên mặt nước đục ngầu.
bà kokun không đủ tiền mua màn có tẩm thuốc diệt côn trùng

và bà đang phải vật lộn để trả tiền thuốc điều trị sốt xét mỗi ngày
Và bà đang phải vật lộn để trả tiền thuốc điều trị sốt rét mỗi ngày.
Cứ khi nào bị sốt rét, tôi hầu như không có tiền mua thuốc, số tiền ít ỏi mà tôi có.
Khi đau ốm mà không có nổi đồng nào, tôi chỉ mong điều tồi tệ nhất sớm đến với mình.
Ký sinh trùng sốt rét chủ yếu lây lan sang người qua muỗi bị nhiễm bệnh và có thể gây ra các triệu chứng như sốt, nhức đầu và ớn lạnh.
Bệnh sốt rét chủ yếu ảnh hưởng đến trẻ em dưới 5 tuổi và phụ nữ mang thai.
Chị Adebiyi Olubokula, người sáng lập tổ chức phi chính phủ địa phương có tên Joaquin.
Chuyên giúp đỡ những người dân ở các khu vực thiếu thốn, cho biết nước tù đọng, vệ sinh kém và thiếu khả năng tiếp cận các vật liệu điều trị và phòng ngừa là những yếu tố góp phần gây ra bệnh sốt rét.
Trong các cộng đồng dân cư có thu nhập thấp, các khu ổ chuột, các bạn có thể thấy môi trường sống của họ là nơi lý tưởng để mầm bệnh sốt rét lây lan.
Họ sống chung với bệnh mỗi khi thức dậy, không có thuốc phòng chống.
Cũng không có hệ thống chăm sóc sức khỏe, xử lý rác thải phù hợp.
Chị Olubukola cho rằng để giải quyết tình trạng bệnh lây lan nhanh, điều cần làm đầu tiên là tiêu diệt môi trường sống của mầm bệnh.
Sốt rét là bệnh chúng ta có thể giải quyết được.
Tại thời điểm này, bệnh sốt rét không phải là thứ có thể giết chết bất kỳ ai nữa.
Và chúng ta cần phải làm nhiều hơn nữa để đảm bảo rằng cộng đồng của chúng ta, lối sống tiêu chuẩn được thực thi ở mỗi cộng đồng trên khắp châu Phi.
Nếu chúng ta có thể củng cố.
Cộng đồng của mình để đạt được những tiêu chuẩn này thì chúng ta có thể loại trừ bệnh sốt.
Phi đang ở giai đoạn cuối của biến đổi khí hậu và tần suất ngày càng tăng của các hiện tượng thời tiết cực đoan đã gây ra sự tàn phá trong nỗ lực chống lại bệnh sốt rét ở các khu vực thu nhập thấp và trung bình.
Vào năm 2023, báo cáo sốt rét thế giới của WHO lần đầu tiên có một chương trình về mối liên hệ giữa bệnh sốt rét và biến đổi khí hậu.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của nó như một hệ số nhân rủi ro tiềm ẩn.
Các nhà khoa học lo lắng rằng những người sống ở những khu vực từng không có muỗi như sườn núi Kilimanjaro và vùng núi phía đông Ethiopia có thể bị phơi nhiễm.